Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê của Bộ Thông tin và Truyền thông, đến ngày 6 tháng 10 đã có hơn 50,3 triệu lượt cài đặt ứng dụng BC Covid.
Trong đó hơn 25,4 triệu ứng dụng đang hoạt động và có hơn 28 triệu ứng dụng đã có cập nhật số điện thoại di động.
Hiện nhiều tính năng của PC Covid vẫn đang trong giai đoạn hoàn thiện.
Trước những lo ngại của người dân về tính bảo mật thông tin cá nhân, Bộ Thông tin và Truyền thông đã có công bố cụ thể.
Về các quyền mà ứng dụng bc covid yêu cầu người dùng cần cấp khi sử dụng.
Trung tâm Công nghệ phòng chống dịch COVID-19 quốc gia cho biết, các cơ chế kiểm soát việc sử dụng quyền trên điện thoại khi cài đặt ứng dụng PC COVID.
Chủ yếu tập trung vào bốn quyền, đó là quyền sử dụng Bluetooth, quyền truy cập thông báo trên điện thoại cả hệ điều hành Android.
Quyền sử dụng camera, quyền truy cập ảnh, video, âm thanh và tệp.
Bộ Thông tin và Truyền thông khẳng định mọi yêu cầu truy cập đều chỉ để phục vụ cho phòng chống dịch.
Chúng tôi phương pháp đánh giá là chúng tôi trực tiếp đánh giá trên mã nguồn của ứng dụng PC Covid.
Và đồng thời thì cũng đối chiếu với những cái code mà được đẩy lên ở trên App Store để đối chiếu xem là sự tương đồng của hai cái ứng dụng này.
Thì qua đánh giá kiểm tra thì chúng tôi sẽ xác nhận và các bên có biên bản xác nhận là tất cả những ứng dụng.
Những tính năng mà yêu cầu bốn quyền mà của người dùng nó băn khoăn ấy.
Thì không có một cái dòng lệnh, một tính năng nào, một sử dụng chức năng nào khai thác dữ liệu của người dùng ngoài cái tuyên bố đã được công bố để phục vụ phòng chống dịch.
Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, với việc được phép truy cập nội dung tin nhắn SMS, tin nhắn OTT.
Những ứng dụng xấu độc có thể khai thác ngầm các dữ liệu, thông tin nhạy cảm trong SMS, OTT của người dùng một cách phi pháp.
Tuy nhiên, PC Covid là ứng dụng của cơ quan nhà nước nên tuân thủ các quy định của pháp luật.
Và tuyệt đối không khai thác thông tin SMS, OTT của người dùng. Chúng tôi kiểm tra tất cả các dòng lệnh thì chỉ có duy nhất cái dòng lệnh là gọi lại cái quy trình để nó hoạt động, PC Covid hoạt động trở lại. Còn cái chức năng thứ ba là chức năng về.
Camera thì chức năng camera này thì nó chỉ phục vụ cho duy nhất để quét cái QR code.
Còn chức năng thứ tư là chức năng về chụp ảnh.
Thì chúng tôi có một cái buổi.
Về công bố về chương trình tìm lỗ hổng trên cho các nền tảng ứng dụng.
Trong đó tập trung lớn cho cái ứng dụng chống dịch mà chính phủ chỉ đạo nhất là ứng dụng về PC Covid.
Cái này đã được đưa lên thường xuyên và chúng tôi, các lực lượng cũng thống nhất sẽ thường xuyên đánh giá.
Cũng như là phục vụ cái công tác phối hợp giám sát những cái gì bất thường trong cái ứng dụng của PC Covid này.
Hiện các chuyên gia công nghệ đã đánh giá về các quyền mã nguồn của ứng dụng pc covid.
Và đưa ra kết luận chưa phát hiện ứng dụng pc covid.
Thu thập thông tin người dùng ngoài phạm vi thực hiện các chức năng phòng chống dịch covid.
Người dùng có thể yên tâm cài đặt và sử dụng pc covid.
Nếu phát hiện lỗi bảo mật, lỗi thông tin thì gửi cảnh báo để các đơn vị công nghệ hỗ trợ từ chính ứng dụng pc.